Vị và các bạn đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch Covid-19 trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị và các
Mỹ là quốc gia chịu ảnh hưởng nhất của dịch COVID-19 với tổng số ca mắc lên đến 50,8 triệu.
Trên 274,4 triệu ca trên toàn thế giới.
Ngày hôm qua, sau khi ca mắc mới tiếp tục tăng vọt, thị trưởng của Washington DC.
Bà Muriel Mauser đã ban bố tình trạng khẩn cấp tại đây.
Thị trưởng của Washington DC, bà Muriel Bowser, cho biết biện pháp đeo khẩu trang bắt buộc.
Tại các địa điểm trong nhà sẽ có hiệu lực từ ngày 20 tháng 12 và kéo dài đến ngày 31 tháng 1 năm 2022.
Phát biểu tại buổi họp báo, thị trưởng Muriel Bowser cho biết tình trạng khẩn cấp được ban bố.
Nhằm mở rộng những công cụ hành chính để đảm bảo chính quyền thủ đô có thể làm mọi biện pháp.
Cần thiết về mặt hành chính như mua hàng hóa và dịch vụ.
Bà Bowser cũng nhấn mạnh biện pháp đeo khẩu trang bắt buộc tại các địa điểm trong nhà.
Sẽ có hiệu lực từ ngày 20 tháng 12 và kéo dài đến ngày 31 tháng 1 năm 2022.
Ngoài ra, biện pháp tiêm chủng bắt buộc đối với nhân viên chính quyền địa phương cũng sẽ được triển khai.
Gồm tiêm chủng mũi vaccine tăng cường bắt buộc, mở rộng xét nghiệm và các điểm tiêm chủng trên toàn thành phố.
Theo Giám đốc Sở Y tế Washington DC, Anjali Tawaker, hiện tại 97% bệnh nhân COVID-19.
Tại thành phố mắc biến thể Delta.
Trong khi khoảng 3% nhiễm biến thể Omicron.
Cũng trong ngày hôm qua, giới chức y tế thành phố Miami, bang Florida của Mỹ thông báo đã phát hiện.
Ca mắc COVID-19 trên Symphony of the Sea khi du thuyền lớn nhất thế giới này cập cảng ngày 18 tháng 12.
Cụ thể, 48 hành khách và thành viên thủy thủ đoàn trên tàu Symphony of the Seas.
Đã có kết quả xét nghiệm dương tính với virus sars cov hai.
Theo giới chức y tế, hầu hết các bệnh nhân đều có triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Và 98% trong số này đã tiêm chủng đầy đủ vaccine phòng covid mười chín.
Trước đó, để thực hiện chuyến du lịch 7 ngày trên tàu Symphony of the Seas.
Toàn bộ du khách trên 12 tuổi buộc phải tiêm đủ liều vaccine và thực hiện xét nghiệm COVID-19 trước khi lên tàu.
Ngoài quy định tiêm vaccine, thủy thủ đoàn cũng buộc phải xét nghiệm định kỳ hàng tuần.
Dự báo số ca mắc biến thể Omicron sẽ tăng vọt trong những tuần tới.
Biến thể Omicron đã vượt lên trên các biến thể SARS-CoV-2 khác và hiện là biến thể thống trị ở Mỹ.
Chiếm 73% các ca nhiễm mới vào tuần trước.
AB dẫn thông tin do giới chức y tế liên bang công bố ngày 20 tháng 12.
Con số của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ cho thấy.
Tỷ lệ lây nhiễm Omicron tăng gần 6 lần chỉ trong một tuần.
Ở hầu hết các bang, tỷ lệ của Omicron thậm chí còn cao hơn.
Biến thể mới được xem là nguyên nhân gây ra ước tính 90% các ca nhiễm mới.
Ở khu vực New York, Đông Nam, Trung Tây Công nghiệp và Tây Bắc Thái Bình Dương.
Tỷ lệ của cả nước cho thấy hơn 650.000 ca nhiễm.
Omicron đã xảy ra ở Mỹ vào tuần trước.
Kể từ cuối tháng 6, biến thể Delta là phiên bản chính gây lây nhiễm ở Mỹ.
Lần gần đây nhất là vào cuối tháng 11, hơn 99,5% ca COVID-19 ở Mỹ.
Là biến thể Delta, theo dữ liệu của CDC.
Hiện còn nhiều thông tin chưa biết về biến thể Omicron.
Trong đó có việc liệu biến thể này gây bệnh nặng hơn hay nhẹ hơn.
Những nghiên cứu ban đầu chỉ ra người đã tiêm chủng cần tiêm liều nhắc lại.
Để có hiệu quả tốt nhất trong ngăn lây nhiễm Omicron.
Tuy nhiên, dù không có liều nhắc lại.
Vaccine vẫn giúp người đã tiêm chủng được bảo vệ mạnh mẽ khỏi bệnh nặng và tử vong.
Tiến sĩ Amesh Adalja, học giả cấp cao tại Trung tâm An ninh Y tế Johns Hopkins cảnh báo.
Tất cả chúng ta đều có hẹn với Omicron.
Nếu bạn sẽ tương tác xã hội, Omicron sẽ là thứ bạn gặp phải.
Và cách tốt nhất để đương đầu là tiêm chủng đầy đủ.
Ông Adacha không ngạc nhiên khi dữ liệu CDC cho thấy.
Omicron đã vượt qua biến thể Delta ở Mỹ.
Sau những gì đã ghi nhận ở Nam Phi, Anh và Đan Mạch.
Ông dự đoán biến thể mới sẽ lây lan trong những ngày nghỉ lễ.
Bao gồm cả những ca lây nhiễm đột phá ở người đã tiêm vaccine.
Và những biến chứng nghiêm trọng ở người chưa tiêm vaccine covid mười chín.
Có thể gây sức ép cho hệ thống y tế.
Nhất là những nơi đang chịu áp lực từ biến thể Delta.
Quý vị và các bạn thân mến.
Trước những diễn biến phức tạp của COVID-19.
Mới đây, các chuyên gia đã đưa ra cảnh báo.
Mỹ sẽ có nguy cơ đối mặt với 1 triệu ca mắc biến thể Omicron trong ngày.
Điều này có thể gây ra áp lực đối với ngành y tế nước này hay không?
Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi.
Tại Mỹ trong thời điểm hiện tại, Omicron đã càn quét.
Khiến cho nước này ghi nhận số ca mắc mới và ca nhập viện tăng chóng mặt.
Giới chức y tế Mỹ đã lên tiếng cảnh báo về biến thể này.
Giám đốc Viện Y tế Quốc gia Mỹ thậm chí đã còn dự báo.
Ca nhiễm trong thời gian tới có thể lên tới 1 triệu mỗi ngày do biến thể Omicron.
Giới chuyên gia y tế hàng đầu ở Mỹ mới đây đã cảnh báo rằng.
Mỹ có thể sẽ chứng kiến số ca nhiễm và nhập viện do Covid-19 cao kỷ lục.
Trong bối cảnh biến thể Omicron đã xuất hiện ở 43 trên tổng số 50 bang ở Mỹ.
Francis Collins, giám đốc Viện Y tế Quốc gia Mỹ cho rằng.
Số ca nhiễm mới sẽ tăng nhanh chóng trong những tuần tới.
Và có thể lên tới 1 triệu ca mỗi ngày do biến thể Omicron.
Cao hơn 4 lần so với đỉnh điểm 250.000 ca hồi tháng 1 năm 2020.
Trong khi đó, Giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm quốc gia.
Tiến sĩ Anthony Fauci cũng cho rằng.
Mỹ sẽ ghi nhận các ca nhiễm mới, số ca nhập viện và số người chết cao kỷ lục.
Trong thời gian tới, khi tỷ lệ lây nhiễm Omicron thậm chí tăng gấp đôi.
Chỉ sau 2 hoặc 3 ngày ở nhiều nơi.
Theo tiến sĩ Fauci, Omicron gần như chắc chắn sẽ trở thành chủng chủ đạo ở Mỹ.
Các chuyên gia y tế công cộng ở Mỹ hiện đang lo ngại về một làn sóng lây nhiễm mới.
Do biến thể Omicron kết hợp với Delta gây ra trong mùa đông năm nay.
Giới chức y tế hiện vẫn đang nghiên cứu mức độ nghiêm trọng.
Của loại biến thể mới này so với các chủng được phát hiện trước đây.
Trong khi đó, giới bác sĩ và y tế Mỹ đang cảnh báo rằng.
Hệ thống y tế đang tiếp tục gặp khó khăn bởi số ca nhiễm mới liên tục tăng trong thời gian qua.
Mỹ hiện đang ghi nhận trung bình hơn 128.000 ca nhiễm và gần 1.300 ca tử vong mỗi ngày.
Trong bối cảnh số ca mắc Omicron đang lan nhanh ở Mỹ.
Một số trường học, bao gồm ở cấp phổ thông và đại học, đã chuyển sang học trực tuyến.
Kết thúc sớm học kỳ mùa thu hoặc yêu cầu toàn bộ học sinh.
Từ 5 tuổi trở lên phải bắt buộc tiêm.
Tổng thống Joe Biden sẽ có bài phát biểu về nỗ lực chống COVID-19 ở Mỹ vào ngày hôm nay.
Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki nhấn mạnh.
Chính quyền Tổng thống Biden đã sẵn sàng cho khả năng gia tăng số ca nhiễm mới.
Và Tổng thống Biden sẽ nêu rõ các bước đi cụ thể để ứng phó với thách thức này.
Diễn biến dịch Covid-19 tại Mỹ đang vô cùng căng thẳng.
Khi phải gánh chịu làn sóng biến thể Omicron chồng lên cả Delta.
Mới đây, một thượng sĩ của Mỹ cũng vừa qua.
Đời sau vài tuần mắc Covid-19.
Đáng chú ý, thượng nghị sĩ này đã từng thẳng thắn chỉ trích lệnh đối phó khẩn cấp.
Với COVID-19 của thống đốc đảng Dân Chủ Jay Inslee.
Và đã đệ trình dự luật bảo vệ quyền của những người không muốn tiêm chủng.
Thượng nghị sĩ Erickson đã qua đời vào hôm 17 tháng 12.
Trước đó khoảng một tháng, ông Ericsson đã liên hệ với các đồng nghiệp.
Của đảng Cộng hòa để thông báo về việc ông nhận kết quả dương tính.
Với SARS-CoV-2 sau khi đến El Salvador.
Ông cũng xin lời khuyên.
Các thành viên Hạ viện và Thượng viện Mỹ về cách nhận thuốc kháng thể đơn dòng.
Vốn không có sẵn ở quốc gia Mỹ Latin này.
Không lâu sau đó, ông Erikson trở về Mỹ trên một chuyến bay di tản y tế.
Và được tiếp tục điều trị tại một bệnh viện ở Florida.
Thông tin về tình hình sức khỏe của Eriksen trước khi qua đời không được công bố.
Vì vậy không rõ nguyên nhân tử vong có phải do Covid-19 hay không.
Ông Erickson từng có 6 nhiệm kỳ làm việc tại Hạ viện.
Trước khi được bầu vào Thượng viện năm 2000.
Ông từng là người phụ trách chiến dịch tranh cử của Donald Trump ở khu vực Washington.
Ông đã từng gay gắt phản đối chiến lược tiêm chủng bắt buộc của Mỹ.
Hiện chưa rõ ông Ericsson có tiêm ngừa COVID-19 hay không.
Thưa quý vị các bạn, theo số liệu mới nhất của Tổ chức Y tế Thế giới WHO công bố.
Biến thể Omicron hiện đã lây lan tới 89 quốc gia.
Omicron lây lan rất nhanh.
Song hiện chưa có số liệu chính xác về mức độ nghiêm trọng của bệnh mà biến thể này gây ra.
Tuy nhiên, chúng ta không vì thế mà chủ quan.
Buông lỏng các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Những tin tức mới nhất về diễn biến dịch bệnh trong nước và thế giới sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.